Cắp tài sản lấy tiền tiêu xài cá nhân. Cường đã tìm cách tháo đầu ghi dữ liệu hệ thống camera bảo vệ, sau đó chọn thời điểm gần sáng ngày 12 tháng 2 đột nhập cửa hàng bằng chìa khóa đã chuẩn bị sẵn và lấy đi 90 chiếc điện thoại.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé